Thưa quý vị, trong những ngày đầu năm 2017, rất nhiều loại nông sản của nông dân như cà chua, các loại rau xanh, dưa hấu, chuối bị rớt giá một cách thảm hại.
Trồng cây chờ ngày hái quả, thế nhưng những trái tưởng rằng là trái ngọt lại trở thành trái đắng với người nông dân.
Câu chuyện được mùa rớt giá lặp đi lặp lại từ năm này qua năm khác, từ địa phương này qua địa phương khác.
Vậy nguyên nhân của vấn đề này do đâu?
Chúng tôi sẽ bắt đầu bằng câu chuyện trồng cây cà chua ở tỉnh Bắc Ninh và trồng cây hồ tiêu ở tỉnh Đắk Lắk.
Đây là ruộng cà chua của nhà ông Hùng tại thôn Trung Lạc, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nhìn những cây cà chua chĩu nặng như thế này cho thấy cà chua năm nay đạt năng suất và chất lượng khá cao.
Ấy vậy mà niềm vui biến mất ngay trong những ngày thu hoạch.
Không có thương lái nào đến thu mua.
Gia đình ông đành phải mang ra chợ bán thì cũng chỉ được 20 đến 30 kg một buổi chợ.
Mà giá thì cũng chỉ ở mức hơn 1.000 đồng một kg.
Vì vậy những ngày này, mặc dù cà chua đã chín nhưng gia đình ông cũng chẳng mang đến thu hoạch.
Không phải chỉ riêng năm nay mà chúng tôi ở đây như vậy là coi như đã bị nhiều cái trường hợp như thế này rồi.
Giá như vậy là coi như là từ đầu mùa.
Mà đến cuối mùa thì nó lệch nhau như vậy là coi như 1/10.
Cũng như gia đình ông Hùng, những ruộng cà chua của gia đình ông Tính mặc dù có vài thương lái đến thu mua.
Nhưng theo tính toán của ông, năm nay nếu may mắn cũng chỉ thu được khoảng 5 triệu đồng.
Trong khi đó, cũng trên diện tích này, cách làm này, thậm chí cà chua còn không được mùa như năm nay.
Nhưng năm ngoái vẫn cho thu nhập khoảng 12 triệu đồng.
So với năm ngoái.
Giá cả thì cái thời điểm này nó được 5.000, thì có thời gian đến 6.000 một cân.
Thế nhưng mà đến hiện tại bây giờ thì nó chỉ được có 2.500 một cân.
Thế là có một hai đại lý thì ở làng là chạy đi giao cho bà con xã viên, thu gom của bà con xã viên.
Hiện nay chỉ có 2.500 đến 2.000 một cân.
Gia đình ông Hùng, ông Tính chỉ là hai trong số hàng trăm hộ trồng cà chua ở Yên Phong, Bắc Ninh gặp phải thực trạng này.
Vụ mùa năm nay, riêng tại huyện Yên Phong, gia đình nào trồng ít thì một sào cà chua, nhiều thì 2 đến 4 sào.
Mỗi xào ước đạt gần 2 tấn như vậy, có nghĩa con số cà chua bị dồn ứ là vô cùng lớn.
Quay lại câu chuyện cây cà chua ở Bắc Ninh, năm 2016 là một năm thắng lợi khi cà chua đạt giá 8 đồng một kg.
Người nông dân lãi cả chục triệu đồng trên một sào.
Lãi cao, năm sau người nông dân ồ ạt mở rộng diện tích mà không quan tâm đến thị trường.
Khi lượng cung vượt quá cầu thì ế ẩm là điều không thể tránh khỏi.
Còn đây là những trụ trồng tiêu tại Đắk Lắk.
Mới chỉ từ năm ngoái, trên mảnh đất này, bà con nông dân còn trồng cà phê.
Thế nhưng, từ khi cà phê mất giá, bà con nông dân đã chặt bỏ để thay thế bằng cây hồ tiêu.
So với trước đây trồng cà thì hiệu quả kinh tế của trồng tiêu cao hơn.
Trồng cà trong vòng 4 sào này là tính ra khoảng 2 tấn cà.
Mà 2 tấn cà chỉ được như giá của năm nay thì chỉ được có hơn 60 triệu thôi.
Mà so với tiêu thì năm nay chỉ tính bình quân là 300 trụ ni là khoảng.
Ví dụ như là mình tính không được nhiều nhưng mà trùi khoảng 2 tấn rưỡi thì cũng được hơn 200 triệu rồi, gần 300 rồi.
Hiệu quả cao hơn.
Trồng hồ tiêu thì cho nó thứ nhất là nó có cái hay của nó là giá nó cao.
Nhưng cái dở của nó là đầu tư chi phí rất cao mà nó lại rất rủi ro về vấn đề bệnh tật.
Còn như cà phê thì nó lại rất dễ chăm sóc.
Nhưng mà bây giờ giá cả thị trường nó đi xuống nhiều với lại đầu tư quá lớn.
Thì thực tế là lãi của cà phê là không có bao nhiêu.
Nhưng cây hồ tiêu mà nếu từ cây hồ tiêu thì lãi dòng rất nhiều.
Khi giá tiêu tăng cao, có thời điểm hơn 200.000 đồng một kg.
Nhiều nông dân ở Đắk Lắk đã mạnh dạn vay vốn đầu tư.
Bất chấp khuyến cáo của chính quyền và ngành nông nghiệp địa phương.
Theo số liệu của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk.
Mặc dù theo quy hoạch đến năm 2020, diện tích cây tiêu trên địa bàn tỉnh sẽ khoảng 16 hectare.
Nhưng đến nay, diện tích đã tăng hơn 21.400 hectare.
Hậu quả là dư thừa sản lượng dẫn đến giá hồ tiêu lao dốc.
Cây hồ tiêu bị bệnh chết hàng loạt khiến nhiều nông hộ lâm cảnh nợ nần trắng tay.
Người nông dân của chúng ta cần cù chăm chỉ, nhưng cần cù theo cách sản xuất truyền thống thì không đủ.
Mà nó còn làm lãng phí thời gian và mất công sức lao động.
Câu chuyện quả cà chua ở tỉnh Bắc Ninh, hồ tiêu ở tỉnh Đắk Lắk và mới đây.
Cư dân mạng đã bắt đầu chia sẻ với lời kêu gọi mua khoai tây ủng hộ bà con Ninh Bình.
Đã cho ta thấy rõ điều đó.
Nếu người sản xuất nắm được thông tin thị trường, khi biết mình sản xuất để làm gì, bán cho ai.
Cùng với đó là chính quyền vào cuộc để cùng nông dân sản xuất ra những nông sản.
Bảo đảm chất lượng thì sẽ rút ngắn khoảng cách giữa người sản xuất và người tiêu dùng.
Thời gian qua, chính phủ và các bộ ngành chức năng đã nghiên cứu, khảo sát và có quy hoạch.
Các ngành hàng nông nghiệp đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Quy hoạch này được đánh giá là bài bản, xem xét đến từng vùng, từng sản phẩm.
Cũng như thực trạng và nhu cầu của thế giới đối với loại nông sản đó.
Thế nhưng có một thực tế là quy hoạch đang bị phá vỡ đối với nhiều nhóm hàng.
Sản phẩm nông sản.
Tại các địa phương. Chẳng hạn như cà phê, quy hoạch chỉ cho phép trồng 520.000 ha.
Nhưng nay đã phát triển lên tới 620 hectare, tức là dư thừa tới 100 hectare.
Mặt hàng cao su cũng vượt quy hoạch từ 800.000 ha trong mức cho phép lên hơn 1 triệu hectare.
Gần đây nhất là câu chuyện cây mắc ca đang được dư luận quan tâm.
Chúng ta mới chỉ đang trồng thử nghiệm và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang làm quy hoạch.
Nhưng tại một số địa phương, người dân đã trồng khá nhiều.
Nông dân cứ thấy lợi nhuận trước mắt.
Không đạt là lại chặt bỏ cây để chuyển đổi sang cây con khác.
Đây là bài học đắt giá cho ngành nông nghiệp và chính việc phá vỡ quy hoạch.
Thấy lợi là đổ xô trồng đã dẫn tới cung vượt cầu như hiện nay.
Bên cạnh đó, ngành chức năng của nhiều địa phương cũng chưa sâu sát với bà con nông dân.
Chưa sâu sát với thị trường.
Ví như ở Bắc Ninh, bà con nông dân chỉ bán cà chua từ 1 đến 3 nghìn đồng.
Nhưng lãnh đạo ngành lại khẳng định là
Đồng một kg. Giá cà chua rất là ổn.
Thời điểm đầu vụ của vụ đông thì cũng có thời điểm giá cà chua rất là cao.
Mua tại ruộng là 9.000 nhưng bà con vẫn bán được với 7.000 một cân.
Và đến thời điểm này, như các bạn biết là giá cà chua trên thị trường có thể là 1 đến 3.
Nhưng mà bà con vẫn bán được với giá 7.000 trên một.
Cân thì rất là ổn định.
Tìm đầu ra cho sản phẩm vẫn là mắt xích cuối cùng.
Nhưng cũng là mắt xích quan trọng nhất trong chuỗi sản xuất nông nghiệp.
Để các mắt xích trong nông nghiệp ấy không bị đứt quãng.
Thì vẫn là việc liên kết chặt chẽ giữa bốn nhà.
Nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, nhà nông.
Gắn kết được lợi ích và trách nhiệm của các bên với nhau.
Khuyến khích các doanh nghiệp và cũng có những chính sách cởi mở.
Ví dụ như là về hỗ trợ cho các doanh nghiệp để liên kết thuê đất.
Hoặc là liên kết hợp đồng thuê đất hoặc là sử dụng đất của nông dân.
Và các nhiều địa phương đã đứng ra làm trọng tài.
Để cho các doanh nghiệp là thuê đất.
Ví dụ như là ở Hà Nam.
Thì địa phương là xác nhận cái tính hợp pháp đó.
Để cho các doanh nghiệp có cái hợp đồng ổn định với dân.
Tránh tình trạng trước đây là các doanh nghiệp khó vào.
Và khó ký kết hợp đồng với dân.
Ở chỗ là điều đàm phán về mặt thuê đất này.
Rồi đàm phán về mặt thu mua sản phẩm.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp trong cái việc là tạo cái điều kiện cho doanh nghiệp.
Nhưng mà có cái lực hỗ trợ về mặt tài chính.
Ví dụ thuế thì cũng đã có những cái chính sách cởi mở.
Để cho các doanh nghiệp vào được.
Hiện nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đang xây dựng và triển khai đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Trong đó đặc biệt quan tâm tới vấn đề quy hoạch.
Và áp dụng các chính sách tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Thúc đẩy tiêu thụ nông sản thông qua liên kết bốn nhà.
Nếu chúng ta bảo đảm tuân thủ quy hoạch sản xuất.
Thì sẽ có thể dự báo được sản lượng.
Và cân đối với nhu cầu của thị trường.
Từ đó công tác điều tiết thị trường cũng sẽ có hiệu quả hơn.
Tránh được tình trạng được mùa mất giá.